Do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi khiến tổng đàn lợn giảm mạnh nên đến thời điểm hiện tại, giá lợn trên địa bàn tỉnh Yên Bái đang tăng cao đột biến.
Thời điểm mới xuất hiện dịch, giá lợn hơi giảm sâu chỉ ở mức 20 đến 30 nghìn đồng một kg.
Tuy nhiên, thời điểm hiện tại, nguồn cung khan hiếm đã đẩy giá lợn lên cao từ 55 đến 63 nghìn đồng một kg.
Điều này kéo theo giá thịt lợn cũng tăng cao hơn so với bình thường từ 20.000 đồng đến 30.000 đồng một kg.
Theo dự báo từ nay đến Tết Nguyên đán, giá thịt lợn còn tăng cao. Do đó, hiện các ngành chức năng đang triển khai các phương án bù đắp thiếu hụt của mặt hàng thịt lợn bằng các loại thịt gia súc, gia cầm khác.
Đồng thời kiểm soát tốt, tránh tình trạng được giá người dân ồ ạt tái đàn khi chưa có phương án kiểm tra nguồn giống bảo đảm an toàn.